Tăng mạnh, hầu hết các khu dân cư, cơ quan, đơn vị, trường học đều xuất hiện các ca bệnh, tỷ lệ điều trị F0 cách ly tại nhà lớn, đồng nghĩa với lượng rác thải có nguy cơ lây nhiễm tồn tại ở cộng đồng khá cao.
Bạn Tuấn ở Cầu Giấy, Hà Nội đã từng bị F0 và tự cách ly ở nhà.
Một ngày, tần suất thay khẩu trang cũng như các thiết bị y tế như kit test tăng đáng kể.
Thế nhưng, Tuấn vứt chung các rác thải y tế như khẩu trang, kit test vào cùng với rác thải sinh hoạt chứ không có biện pháp nào phân loại.
Tất cả bỏ vào một túi ni lông, chờ đơn vị vận chuyển đến thu gom.
Mình thì mới khỏi F0 cũng được 2 tuần nay rồi. Thì cái đợt mà bị F0 thì cái việc dùng khẩu trang thì mình thấy nó còn nhiều hơn đấy. Và nữa là tại mình tự cách ly trong phòng nên là từ đấy, dọn dẹp các thứ từ nhà cho đến khẩu trang thì thường mình sẽ bỏ luôn vào cái rác thải sinh hoạt và nhờ bạn bè vứt hộ.
Nói thật thì đợt này bọn mình mới chỉ chú ý đến việc là có dịch thì đeo khẩu trang thôi, còn cái về vấn đề mà phân loại rác thải giữa khẩu trang với lại rác thải sinh hoạt thì bọn mình cũng chưa có lưu ý cái vấn đề đấy.
Hiện nay, dù đã âm tính trở lại, nhưng việc thải bỏ khẩu trang không phân loại và đôi khi không đúng nơi quy định cũng tồn tại nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Khẩu trang y tế cũng như các đồ dùng phục vụ người bệnh đã qua sử dụng tiềm ẩn nhiều mầm bệnh như về hô hấp, cúm, đường tiêu hóa.
Việc thải bỏ khẩu trang sau khi sử dụng đồng nghĩa mầm bệnh, vi khuẩn còn tồn tại, nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Dọc các tuyến đường, không khó để bắt gặp hình ảnh những chiếc khẩu trang tràn lan khắp các vỉa hè, gốc cây, công viên, nơi công cộng.
Thậm chí bay lung tung khi có gió hoặc.
Xe cộ lưu thông qua lại.
Chị Thưởng, một công nhân vệ sinh môi trường chuyên thu gom rác thải sinh hoạt.
Chị cho biết, rác thải y tế, đặc biệt là khẩu trang xuất hiện khắp mọi nơi.
Chị phải cầm chổi cán dài, quét khẩu trang từ xa, không dám đụng tay vào vì lo sợ nguy cơ nhiễm bệnh.
Người dân mình là cứ hay vứt rác bừa bãi như là khẩu trang lột ra dọc đường là cũng ném bừa ra.
Xong rồi bao chân bao tay rồi là.
Các cái que tét của người dân mình này vẫn cứ vứt lung tung ra.
Thế là bây giờ chúng tôi làm là chúng tôi thấy cái ý thức của người dân cái về cái vệ sinh là bây giờ kém quá rồi.
Tôi cũng mong muốn làm sao được cho mọi người là cố gắng là nâng cao cái ý thức lên để cho bảo vệ mình và bảo vệ cộng đồng.
Đặc biệt trong thời điểm F0, F1 tự cách ly ở nhà rất nhiều.
Nhưng hầu hết mọi người đều không có ý thức phân loại, bỏ riêng rác khẩu trang và thiết bị y tế ra một túi riêng đóng kín.
Ở nơi chị làm việc đã có rất nhiều công nhân bị nhiễm Covid.
Bản thân chị cũng đã từng bị dương tính.
Chị chỉ mong mỗi hộ gia đình có ý thức hơn để công việc thu gom và phân loại rác của chị đỡ vất vả.
Các hộ gia đình thì là phải nên bọc các cái khẩu trang kể cả của người bệnh hay là của người không.
Tốt nhất là các cái khẩu trang với cái que tét là ta cứ buộc gọn lên một cái.
Thì là ta cố gắng là cái rác đấy.
Thì là mua lên một cái túi như là thể diện là bây giờ là bảo là cái rác thải cách ly hay gì đấy.
Thì là mình có cái bút viết thì mình ghi vào đấy, rồi hàng vài ba ngày mình vứt cái rác đi một lần, hoặc hết cách ly thì mình vứt cũng được.
Không có vấn đề gì cả.
Ở Việt Nam, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 155/2016 NĐ-CP ngày 18 tháng 11 năm 2019.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Theo đó, người nào xả rác thải.
Bao gồm cả khẩu trang y tế.
Đã qua sử dụng không đúng nơi quy định sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Mức phạt sẽ tăng lên 7 triệu đồng nếu vứt rác thải y tế ở nơi công cộng.
Hoặc vào hệ thống thoát nước và cống rãnh của đô thị.
Dù đã có quy định nhưng chế tài xử phạt còn chưa nghiêm.
Thêm nữa, việc thiếu quy trình, hướng dẫn riêng và cụ thể.
Cũng khiến cho việc phân loại, xử lý rác gặp nhiều khó khăn.
Hiện tại bây giờ F0, F1 thì quản lý cách ly ở nhà rất nhiều.
Mà tôi là người trực tiếp quản lý ở đấy.
Hầu như là dân người ta, nhiều nhà là người ta không có khai báo.
F1 F0 người ta cũng khai báo.
Thứ hai là khẩu trang và các thiết bị y tế hầu như người ta cho lẫn hết vào rác thải.
Rác thải sinh hoạt, rác thải y tế cho hết vào trong đấy.
Nhiều lúc tôi đi kiểm tra thì tôi còn thấy cả quần áo bảo hộ lao động ý.
Kiểu quần áo y tế đấy, người ta còn vứt vào luôn, vào bọc rác luôn.
Thế đâm ra là mình cũng không thể quản lý được.
Mà chị em thì cái nguy cơ nó lây rất nhanh.
Vì cái khẩu trang đấy là hầu như là của F0 F1.
Thì người ta không khử khuẩn được, người ta cho vào rác dân.
Thì rác dân thì công nhân người ta thu gom.
Thì đâm ra là cái nguy cơ lây nhiễm cho trẻ em cực cao luôn.
Theo chuyên gia, khẩu trang khi đã qua sử dụng.
thường ẩn chứa rất nhiều nguy cơ gây lây nhiễm ra môi trường.
Không đảm bảo an toàn dịch tễ.
Vì nó là vật dụng để chắn những chất tiết từ đường hô hấp của nhiều người.
Kể cả những người đang mang mầm bệnh.
Theo báo cáo trên Science Daily.
Ước tính cả thế giới sử dụng khoảng 129 tỷ chiếc khẩu trang mỗi tháng.
Tương đương tầm 3 triệu chiếc mỗi phút.
Khẩu trang đã sử dụng vì thế xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Từ vỉa hè chốn đô thị cho đến hang cùng ngõ hẻm, lên cả Internet.
Bên cạnh đó, khẩu trang y tế vốn được làm bằng chất liệu vải không dệt khá bền.
Nên khó phân hủy được trong môi trường tự nhiên.
Hiện nay thì mỗi cứ giả thử là mỗi một người là chúng ta sử dụng một cái khẩu trang một ngày.
Một ngày một chiếc.
Thì riêng Hà Nội, đúng không, thì cũng đã là mấy triệu chiếc một ngày rồi.
Tôi nghĩ rằng nếu mà được thì các cơ quan Bộ Tài nguyên Môi trường cùng với lại Bộ Y tế.
Phải có những cái quy định.
Thực ra cái này nó không khó gì cả.
Ví dụ như là người ta có thể là tự giác người ta cho vào một túi.
Xong rồi người ta dán lên một cái dấu hiệu gì đấy.
Để khi rồi các cái đối với các đơn vị thu gom thì mình thu gom vào.
Xong rồi mình xử lý riêng.
Như thế thì nó tốt hơn nhiều so với việc tức là bây giờ chúng ta cứ trộn lẫn vào.
Xong cuối cùng là đi chôn và đấy là một cái lượng chất thải khổng lồ.
Khẩu trang được xếp vào loại rác thải y tế độc hại, phải được xử lý đặc biệt.
Nếu không sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến môi trường, gây ô nhiễm không khí, nguồn đất và nước.
Việc trang bị các thùng rác hoặc túi phân loại rác thải y tế tại mỗi gia đình.
Cơ quan, trường học là vấn đề đáng được lưu tâm.
Và đương nhiên, quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi người.
Hạn chế tối đa việc vứt rác thải y tế ra môi trường bên ngoài.
Đó là cách để bản thân mỗi người chúng ta hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cũng như chung tay cùng cộng đồng bảo vệ môi trường sống.